Theo Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội, vé xem giải vô địch đua xe F1 thế giới.
Chặng đua F1 Việt Nam Grand Prix đã chính thức được mở bán từ ngày 17 tháng 7.
Với ba dòng vé gồm vé doanh nghiệp, vé khán đài và vé phổ thông.
Giá vé khởi điểm từ 700.000 đồng.
Cụ thể, vé doanh nghiệp được chia thành ba hạng vé: kim cương, bạch kim và vàng.
Với mức giá vé cho 3 ngày giao động từ 49.330.000 đồng tới 96.500.000 đồng.
Vé khán đài với ba hạng vé khác nhau, bao gồm hạng vé khán đài cao cấp.
Hạng vé khán đài tiêu chuẩn và hạng vé khán đài tự do.
Giá vé khán đài cho 3 ngày giao động từ 3.890.000 đồng tới 9.090.000 đồng.
Và vé một ngày chỉ từ 1.560.000 đồng, mang đến các phương án lựa chọn.
Đáp ứng đam mê của số đông khán giả.
Vé phổ thông là loại vé không có chỗ ngồi, phù hợp nhất cho những ai.
Muốn tận hưởng sức nóng của giải đua danh giá nhất hành tinh với mức giá hợp lý.
Vé phổ thông bao gồm hai hạng vé là vé phổ thông và vé phổ thông cao cấp.
Có giá khởi điểm chỉ từ 700.000 đồng cho vé một ngày.
Khán giả có thể đặt vé trực tuyến và tra cứu danh sách các đại lý phân phối vé.
Trên trang website chính thức của chặng đua www.f1vietnamgp.com.
Đặt mua qua trang thương mại điện tử www.adroi.com.
Hoặc mua trực tiếp ở hệ thống cửa hàng tiện ích Vinmart Cộng.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.